Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã có buổi gặp mặt lắng nghe những đề xuất kiến nghị của đoàn cán bộ hưu trí tỉnh Trà Vinh.
Tại cuộc gặp mặt, các đại biểu bày tỏ sự vui mừng và vinh dự được Quốc hội, Chính phủ quan tâm trong thời gian qua.
Các đại biểu cũng bày tỏ tâm tư nguyện vọng về các vấn đề của đất nước trong tỉnh, trong đó vấn đề chống tham nhũng, việc làm và đầu tư giao thông được nhiều đại biểu quan tâm nhất.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển biểu dương, ghi nhận những kiến nghị của các đại biểu. Đồng thời, Phó Chủ tịch Quốc hội cũng mong rằng bằng những kinh nghiệm và sự tâm huyết của mình, các đại biểu sẽ tiếp tục phát huy truyền thống và có thêm nhiều đóng góp cho sự phát triển của đất nước.